Gồm Trung Du và miền núi phía Bắc, đồng bằng sông Hồng, Đông Nam Bộ.
Hội nghị sẽ đánh giá việc thực hiện nghị quyết 35, các hiệp hội doanh nghiệp, doanh nghiệp hiến kế, kiến nghị.
Các bộ ngành địa phương trao đổi, thảo luận với doanh nghiệp để giải quyết vướng mắc, kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ sẽ kết luận hội nghị.
Sau hội nghị, Thủ tướng có chỉ thị cụ thể để các cơ quan nhà nước thực hiện.
Hội nghị được tổ chức theo hai hình thức gồm trực tiếp và trực tuyến.
Dự kiến khoảng 2.000 đại biểu, gấp 4 lần năm 2016 sẽ trực tiếp tham dự hội nghị.
Trong đó khối doanh nghiệp dân doanh khoảng 1.500 đại biểu cùng các đại biểu từ khối doanh nghiệp.
Có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp đã cổ phần hóa.
Một số sứ quán và các định chế tài chính lớn, các cơ quan nhà nước, các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Tham dự hội nghị qua hình thức trực tuyến có lãnh đạo 63 tỉnh thành phố.
Cùng các đại biểu doanh nghiệp với số lượng 50 đến 100 người.
Hội nghị cũng sẽ được truyền hình trực tiếp trên cổng thông tin điện tử chính phủ.
Ngay sau hội nghị, trong cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ và các Phó Thủ tướng Chính phủ sẽ họp với các bộ.
Ngành, cơ quan để xem xét, xử lý kiến nghị của doanh nghiệp, Văn phòng Chính phủ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư và VCCI đồng chủ trì họp báo về hội nghị.
Sáng nay tại Hải Phòng, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã lên tàu 8004.
Lên đường thăm và làm việc với lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Đây là hoạt động nhằm cụ thể hóa các nội dung theo tinh thần bản ghi nhớ chung.
Đã được ký kết giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước vào tháng 6 năm 2000.
Đây là lần đầu tiên tàu cảnh sát biển Việt Nam sang thăm và giao lưu với cảnh sát biển Trung Quốc.
Chuyến thăm làm nổi bật kết quả quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Và cảnh sát biển Trung Quốc tăng cường phối hợp chặt chẽ trong hoạt động tổ chức giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật giữ gìn an ninh trật tự, an toàn trên biển trong khuôn khổ cho phép.
Góp phần xây dựng niềm tin giữa hai lực lượng và nhân dân hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm sẽ diễn ra các hoạt động hội đàm giữa cảnh sát biển Việt Nam.
Và Cảnh sát biển Trung Quốc thăm tổng đội Nam Hải, trao đổi kinh nghiệm nghiệp vụ chuyên môn.
Và các hoạt động giao lưu văn hóa thể thao.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy hai bên thực hiện tốt các nội dung trong bản ghi nhớ hợp tác.
Trên các lĩnh vực cụ thể, ngăn chặn các hoạt động tội phạm xuyên quốc gia như cướp biển.
Buôn lậu, vượt biên, hoạt động khủng bố, vận chuyển và buôn bán trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, ma túy, tiền giả, mua bán người, hỗ trợ tìm kiếm, giúp đỡ người dân hai nước gặp nạn trên biển.
Tiến hành tuần tra liên hợp trên vùng biển lân cận đường phân định Vịnh Bắc Bộ mỗi năm 1 đến 2 lần.
Cử tàu sang thăm hữu nghị lẫn nhau và thiết lập đầu mối liên hệ để bảo đảm duy trì thông tin liên lạc suốt 24 trên 24.
Triển khai cam kết giữa lãnh đạo cấp cao hai nước đã ký kết vào đầu năm 2017 về hợp tác bảo vệ và khôi phục.
Tài nguyên ngư nghiệp Vịnh Bắc Bộ, sáng nay hoạt động liên hợp thả giống thủy sinh và bảo vệ nguồn lợi thủy sản Việt Trung.
Đã được khai mạc tại quảng trường Sơn Hải Tương Liên, Đông Hưng, Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Bộ Nông nghiệp Trung Quốc đều khẳng định hoạt động thả giống thủy sinh có ý nghĩa tầm quan trọng lớn.
Góp phần thúc đẩy phát triển bền vững nguồn lợi thủy sản Vịnh Bắc Bộ, bảo đảm cuộc sống cho ngư dân hai nước.
Hoạt động này cũng góp phần củng cố và phát triển hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai quốc gia trên nguyên tắc bình đẳng.
Cùng có lợi và tôn trọng lẫn nhau.
Hoạt động liên hợp thả giống thủy sinh và bảo vệ nguồn lợi thủy sản Vịnh Bắc Bộ.
Được tổ chức tại cửa sông Bắc Luân, con sông biên giới Việt Trung.
Nhằm thể hiện mối quan hệ hữu nghị truyền thống lâu đời của hai nước láng giềng.
Núi liền núi, sông liền sông, cùng hướng tới xây dựng Vịnh Bắc Bộ thành vùng biển hài hòa, hữu nghị.
Thưa quý vị và các bạn, một năm trước, sự cố môi trường biển tại bốn tỉnh miền Trung.
Đã gây ra những hậu quả hết sức nặng nề với ngư dân.
Tuy nhiên, sau một năm nỗ lực khắc phục, tới nay hoạt động đánh bắt và tiêu thụ thủy hải sản.
Ở các tỉnh này đã vượt qua giai đoạn khó khăn và đang phục hồi mạnh mẽ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những ngày đầu tháng 5, chợ cá Đồng Hới, trung tâm tiêu thụ hải sản lớn bậc nhất ở tỉnh Quảng Bình.
Từ sáng sớm, không khí mua bán đã trở nên vô cùng nhộn nhịp.
Từ những loại cá sống ở tầng nổi gần bờ cho tới những con cá ngừ đại dương.
Đánh bắt ở các ngư trường xa hàng trăm hải lý đều bán rất chạy.
Có thể nói, sau hơn một năm kể từ khi xảy ra sự cố Formosa.
Với kết quả kiểm nghiệm an toàn do Bộ Y tế công bố, người dân đã yên tâm ăn hải sản trở lại.
Người dân yên tâm ăn hải sản trở lại.
Những chuyến tàu đánh lưới.
Tàu câu trục lại miệt mài bám biển vươn khơi.
Bến cảng Sông Danh, cảng cá lớn nhất trên toàn tỉnh Quảng Bình.
lại tấp nập những con tàu vào ra, những chuyến xe đến ăn hàng. Trong những cái thời gian đầu là cũng ảnh hưởng rất nặng nề, từ tháng 4 đến hết tháng 6 thì hầu như là bà con nằm nhà không đi biển. Tại vì đi là vừa sản lượng không có mà đánh bắt được về thì không ai mua.
Bà con cũng đã đi biển sản xuất lại bình thường.
Để riêng cảng cá Sông Gianh đây thì đến nay thì tôi thấy hầu như là công việc sản xuất kinh doanh.
Khai thác thủy hải sản, lưu thông tiêu thụ và mọi việc đều trở lại bình thường.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Riêng trong tháng 4, sản lượng thủy hải sản toàn tỉnh lên tới gần 4,5 nghìn tấn.
Trong đó, sản lượng khai thác biển chiếm đến trên 95.
Đến nay có thể nói cơ bản là nghề cá đã cơ bản khôi phục.
Bà con tăng cường bám biển sản xuất.
Ngư dân Quảng Bình không chỉ đánh bắt trong cái vùng biển của Quảng Bình.
Và còn đi vươn xa, đi biển xa, ở vùng Hoàng Sa, vùng Đà Nẵng trở vào.
Đây là cái ngư trường rất tiềm năng.
Và trong tháng 4 vừa rồi thì nhiều tàu thuyền về với sản lượng rất là cao.
Có những tàu doanh thu trên 600 triệu mỗi tàu.
Bà con rất là phấn khởi.
Hiện Quảng Bình đang là tỉnh có lực lượng tàu cá đánh bắt xa bờ hùng hậu nhất ở vịnh Nam Bắc Bộ.
Riêng đội tàu vỏ thép của tỉnh đã lên tới 85 chiếc.
Và với việc người dân yên tâm ăn hải sản trở lại.
Chắc chắn sản lượng thủy hải sản toàn tỉnh Quảng Bình sẽ còn tăng nhanh trong thời gian tới.
Tiếp theo chương trình, đề xuất giảng dạy chương trình giáo dục phổ thông mới ở lớp 2, lớp 6 và lớp 10 từ năm 2020.
Tuyên Quang niềm vui có điện sau 50 năm của người dân Bắc Danh, Nà Cót ở huyện miền núi Na Hàng.
Ban soạn thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể đã đề xuất giảng dạy chương trình giáo dục phổ thông mới từ năm 2000.
Nếu kiến nghị này được Bộ Giáo dục và Đào tạo chấp thuận thì tháng 9 năm 2000.
Chương trình mới sẽ được triển khai đại trà ở lớp 1 và thực nghiệm ở lớp 2, lớp 6 và lớp 10. Từ ngày 12 tháng 4 đến nay.
Ban soạn thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể đã thường xuyên cập nhật ý kiến của các tầng lớp nhân dân đóng góp cho dự thảo, đồng thời lấy ý kiến của các cán bộ quản lý cấp cơ sở và giáo viên ở 63 tỉnh thành về dự thảo chương trình. Đến ngày 20 tháng 5 sẽ kết thúc đợt lấy ý kiến cho dự thảo. Ban soạn thảo sẽ họp để tiếp thu ý kiến đóng góp của các tầng lớp nhân dân.
Đưa ra phương án giải quyết để báo cáo Hội đồng thẩm định quốc gia và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đến tháng 9 năm 2017, dự kiến sẽ hoàn thành dự thảo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể và các chương trình môn học để ký ban hành.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện nay, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông đã có khoảng 4.000 con da cầm chết do nhiễm virus H5N1.
chi cục thú y tỉnh đang tập trung khoanh vùng dập dịch cúm da cầm h năm n một tại xã đức xuyên huyện crono
N1 tại xã Đức Xuyên, huyện Crono.
Ổ dịch được phát hiện tại xã Đức Xuyên, huyện Crono với 4.000 con gia cầm mắc bệnh, chủ yếu là vịt.
Qua xét nghiệm mẫu bệnh phẩm, cơ quan thú y vùng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xác định đàn vịt nhiễm virus cúm gia cầm H5N1.
Hiện chính quyền địa phương đã chỉ đạo lực lượng chức năng thu gom gia cầm trong vùng dịch để tiêu hủy theo quy định.
Tuyên truyền, vận động người dân tổ chức phòng chống dịch, không bán tháo đàn gia cầm nhằm tránh lây lan.
Còn tại Kon Tum, ngành thú y tỉnh vừa phát hiện một ổ dịch lở mồm long móng trên địa bàn, trên đàn gia súc tại làng O, xã Gia Xia, huyện Sa Thầy.
Dịch lở mồm long móng xuất hiện tại địa phương này từ đầu tháng 4 năm 2017.
Đến nay đã có 54 con bò và 11 con heo của 22 hộ gia đình mắc bệnh.
Ngay sau khi phát hiện dịch bệnh, Chi cục Thú y tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo trạm thú y huyện Sa Thầy.
Và chính quyền địa phương triển khai các biện pháp chống dịch, lấy mẫu bệnh phẩm gửi cơ quan thú y vùng 6 xét nghiệm.
Đồng thời cấp tạm ứng cho địa phương các loại hóa chất vật tư phòng chống dịch.
Để ngăn chặn dịch lây lan sang địa bàn khác, chính quyền địa phương xã Yasia đã thành lập chốt kiểm dịch.
Đồng thời, cắt cử cán bộ xã phối hợp với cán bộ huyện và người dân địa phương tiến hành khử trùng tiêu độc chuồng trại.